Khoảng 5 giờ sáng nay ngày 13 tháng 10, tại công trình xây dựng trên phố Giáp Nhị, Thịnh Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội, xảy ra vụ sập giàn giáo công trình.
Thông tin ban đầu từ người dân gần hiện trường, vụ việc làm hai người chết, bốn người bị thương.
Được biết, hai nạn nhân tử vong đều là công nhân thuộc nhóm đổ bê tông, trong đó một người 53 tuổi và một người 28 tuổi.
Một nhân chứng cho biết, lúc đó các công nhân đang đổ bê tông trên tầng 6 thì xảy ra sự cố.
Hiện số người chết và bị thương đã được đưa đi khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an bảo vệ dân phố có mặt phong tỏa hiện trường để xử lý vụ việc theo quy định.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.